Thành phố Thượng Hải, Trung Quốc mới đây đã báo cáo không phát hiện bất kỳ trường hợp mắc COVID-19 mới nào bên ngoài khu vực cách ly.
Lần đầu tiên kể từ đợt bùng phát dịch gần đây tại trung tâm tài chính phía đông đất nước này.
Chính quyền thành phố Thượng Hải cho biết đã ghi nhận gần 9.000 trường hợp nhiễm virus SARS-CoV-2 không triệu chứng mới vào ngày 29 tháng 4.
Giảm hơn 500 ca so với một ngày trước đó.
Các trường hợp có triệu chứng ghi nhận gần 1.250 ca, giảm đáng kể so với con số gần 5.500 ca của ngày hôm trước.
Điều đáng nói, tất cả các trường hợp vừa được thông báo đều nằm trong khu vực cách ly.
Trong ngày 29 tháng 4, thêm 47 trường hợp tử vong vì covid mười chín.
Trung Quốc đang áp dụng phương châm phòng chống dịch không covid năng động.
Có thể được hiểu là cách làm nhanh, linh hoạt, tùy theo tình hình, đặc điểm, điều kiện của từng nơi.
Khái niệm này lần đầu tiên được nhắc đến vào hồi tháng 12 năm 2021.
Kể từ thời điểm đó đến nay.
Nước này hầu như rất hiếm khi đưa được số ca bệnh trong cộng đồng về không.
Thượng Hải, nơi đang đối mặt với đợt bùng phát COVID-19 lớn nhất của Trung Quốc.
đã đặt toàn bộ thành phố vào tình trạng phong tỏa hồi đầu tháng.
Và gần đây, chỉ cho phép người dân ở các khu vực có nguy cơ thấp rời khỏi nhà.